Từ ngày 20 tháng 10, Hà Nội sẽ chính thức điều chỉnh khung giờ cao điểm buổi chiều sớm hơn 30 phút.
Bắt đầu từ 16 đến 19 h 30 phút thay vì 16 h 30 phút như quy định trước đây.
Giờ cao điểm buổi sáng giữ nguyên khung 6 đến 9 giờ, đồng thời quy định các loại xe ô tô kinh doanh vận tải khách du lịch.
Có sức chứa từ 35 chỗ trở lên, bao gồm cả người lái, không được phép hoạt động trong giờ cao điểm.
Xe ô tô có sức chứa dưới 35 chỗ được phép hoạt động 24 trên 24 giờ.
Tuy nhiên phải có phù hiệu, biển hiệu được cơ quan có thẩm quyền cấp theo quy định của pháp luật.